Vào sáng ngày 27 tháng 3, nạn nhân chính là ông Huỳnh Thanh Hải, trú tại ấp Cả Cát, xã Vĩnh Lợi, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An. Vào khoảng 1 giờ sáng, ông Hải cùng với con trai là Huỳnh Tấn Thành đang ngủ trong nhà thì phát hiện có hai đối tượng trộm chó đang định tẩu thoát.
Ông Hải và anh Thành mở cửa yêu cầu hai đối tượng bỏ con chó xuống lề đường, đồng thời kéo xe máy giữ hai đối tượng lại và nhờ người dân hỗ trợ.
Tuy nhiên trong lúc giằng co, ông Hải đã bị một trong hai đối tượng dùng súng tự chế bắn tử vong.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ một áo khoác màu đen, một bình ắc quy, một bộ kích điện, một súng điện tự chế và gần 5 mét dây điện.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa bắt giữ một nhóm đối tượng giật tài sản, cướp giật tài sản chuyên nghiệp.
Các đối tượng này trú tại thành phố Hồ Chí Minh, song hoạt động phạm tội tại khu vực tỉnh lân cận.
Trước đó vào khoảng đầu tháng 2 năm 2021, Đỗ Xuân Thắng cùng Tất Kiến Hùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh đi xe gắn biển kiểm soát giả xuống địa bàn huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Để cướp giật dây chuyền của một phụ nữ đi xe máy.
Khiến nạn nhân cùng phương tiện ngã xuống đường và bị thương.
Cho đến ngày 28 tháng 2, Tất Kiến Hùng tiếp tục điều khiển xe máy chở đối tượng Lê Văn Tài trú cùng địa phương xuống địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Liên tiếp thực hiện các vụ cướp giật dây chuyền rồi tẩu thoát.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng cục cảnh sát hình sự Bộ Công an bắt giữ Hùng và Tài cùng tang vật là 7 sợi dây chuyền vàng.
Bước đầu Tất Kiến Hùng, Lê Văn Tài khai nhận chỉ trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2.
Các đối tượng đã gây ra 9 vụ cướp giật tài sản tại các tỉnh như Hậu Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Vĩnh Long và Tiền Giang.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trương Văn Huy, sinh năm 2001 và Phạm Văn Thiên.
Sinh năm 1999, cùng chú tại xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 20 tháng 3, lợi dụng đêm tối.
Hai đối tượng trên đã đột nhập xe ô tô của ông Trần Nguyên Châu, chú tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Để lấy trộm 12 triệu đồng, một chỉ vàng cùng một số giấy tờ tùy thân.
15 giờ chiều ngày 26 tháng 3, trinh sát phát hiện bắt giữ hai đối tượng Trương Văn Huy và Phạm Văn Thiên.
đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm trên còn thực hiện một số vụ trộm khác trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng. Vụ việc đang được.
Tiếp tục điều tra xử lý. Tại Hà Nội, việc bàn giao các cơ sở thuộc danh mục do Ủy ban Nhân dân cấp phường xã quản lý về phòng cháy chữa cháy đang được khẩn trương thực hiện.
Theo đó, lực lượng công an phối hợp cùng các ban ngành chức năng tích cực điều tra cơ bản, phân loại các công trình loại hình cơ sở.
Để từ đó tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận huyện tiến hành bàn giao cho cấp xã phường quản lý theo danh mục đã được quy định tại Nghị định 136.
Nhiều người đang kỳ vọng những điểm mới trong Nghị định 136 sẽ đem lại hiệu quả cao trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Sở sản xuất này đóng trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Qua kiểm tra cho thấy đơn vị đã rất quan tâm, chú trọng đầu tư trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, trong quá trình vận hành sản xuất vẫn phát sinh những lỗi gây nguy cơ cháy nổ, gây mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Có một lưu ý nhỏ nữa, đó là cái đường để thoát nạn vào đây. Đường này là phải rộng hết, riêng lối thoát nạn phải bọc. Có cái hướng thoát nạn nhé em nhé. Khu vực thì trước có cái trang thiết bị chữa cháy cả.
Đại diện cho công ty thì tôi sẽ cam kết là sẽ nhắc nhở đội phòng cháy chữa cháy là sẽ khắc phục kịp thời những cái vấn đề mà đồng chí đã nêu ra và khắc phục ngay lập tức.
Theo Nghị định 136, những cơ sở như thế này và các cơ sở sản xuất kinh doanh kết hợp nhà ở sẽ thuộc danh mục cấp xã.
Phường quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Với thay đổi này, mạng lưới phòng cháy chữa cháy tại cơ sở sẽ được củng cố, phương châm 4 tại chỗ được phát huy.
Đặc biệt là nâng cao trách nhiệm, vai trò của chính quyền các cấp trong phòng cháy chữa cháy.
Từ khi có cái nghị định 36 thì chúng tôi rất phấn khởi là gì?
Là thêm được cái mạng lưới quản lý, thêm được những đối tượng thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Rõ việc, rõ trách nhiệm đối với chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Từ cái việc là điều tra cơ bản sâu sát hơn, kỹ càng hơn và chính xác hơn các cái cơ sở nằm trong khu dân cư.
Các cái hộ kinh doanh sản xuất, các cái hộ dân.
Từ đó thì có điều tra cơ bản tốt, có điều tra kỹ, có điều tra sâu thì làm công tác quản lý nhà nước về công tác phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nó mới đạt hiệu quả cao.
Nhận thức được ý nghĩa của những điểm mới trong Nghị định 136.
Lực lượng công an đang tích cực triển khai thống kê, rà soát công trình, loại hình cơ sở.
Để từ đó phân loại cơ sở nào thuộc trách nhiệm của lực lượng công an.
Cơ sở nào thuộc trách nhiệm trực tiếp của chính quyền cấp xã, phường.
Điều này đảm bảo tất cả các loại hình cơ sở từ quy mô nhỏ đến lớn.
Đều được quản lý về phòng cháy chữa cháy theo đúng quy định.
Về phía công an huyện thì chúng tôi cũng đã chủ động chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp với công an các xã thị trấn tăng cường rà soát.
Phân loại các cơ sở theo quy định và xác định rõ, phân loại rõ các cơ sở.
Thuộc diện công an, lực lượng công an quản lý.
Và những cái cơ sở nào thì thuộc Ủy ban nhân dân cấp xã quản lý.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng đã có cái tham mưu cho Ủy ban huyện.
Tổ chức một cái hội nghị bàn giao.
Để từ đó thì cấp xã cũng có cái cơ sở để thực hiện cái trách nhiệm quản lý của mình.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên cơ sở luật phòng cháy chữa cháy và nghị định 136.
Và xây dựng kế hoạch, căn cứ kế hoạch của các cấp.
Thì chúng tôi sẽ triển khai các nội dung, các biện pháp.
Trên cơ sở đó, nội dung tuyên truyền là chủ yếu.
Chúng tôi xác định như vậy.
Ngoài ra thì lập danh sách để đưa đi tập huấn.
Sẽ đảm bảo các nội dung phòng cháy chữa cháy cần thiết nhất.
Nghị định 136 chính thức có hiệu lực.
Nhiều người đang kỳ vọng những điểm mới trong nghị định này.
Sẽ đem lại hiệu quả cao trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt tại địa bàn cơ sở, khu dân cư.
nhiều người đang kỳ vọng những điểm mới trong nghị định này
Để người dân Việt Nam tự chấm điểm cho cuộc sống của mình. Qua đó, bài viết phản ánh vừa qua một tổ chức phi chính phủ ở bên kia bán.

Đương nhiên cái chiêu trò chống phá kiểu này đã quá nhảm.
Là cái cớ để một số đối tượng phản động sống lưu vong ở nước ngoài.
Và một số phần tử bất mãn cơ hội chính trị trong nước.
Được dịp a dua bình phẩm trên mạng xã hội.
Chuyên mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân.
Đã làm rõ vấn đề này.
Theo kết quả công bố trên đài Á Châu Tự Do RFA.
Năm 2020 này, tổ chức Freedom House đã chấm Việt Nam được 19.
Trên thang điểm 100, tụt đi một điểm so với năm 2019 về mức độ tự do.
Chẳng biết đánh giá tự do của Freedom House được xây dựng.
Trên những tiêu chí cụ thể ra sao, nhưng năm 2020 khi cả thế giới.
Biến động và thay đổi vì ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Thì ở Việt Nam, người dân được sống trong một môi trường.
Có thể nói là đáng mơ ước với rất nhiều quốc gia.
Kể cả các quốc gia tiên tiến.
Nhà nước Việt Nam luôn khẳng định ở Việt Nam không có tù nhân lương tâm.
Không có việc đàn áp, bỏ tù những người bất đồng chính kiến.
Mà chỉ có việc điều tra xét xử những công dân vi phạm pháp luật.
Một tổ chức phi chính phủ hay một quốc gia dù lớn mạnh tới cỡ nào.
Cũng không có quyền can thiệp vào công việc nội bộ của nước khác.
Và càng không thể gây sức ép đối với Việt Nam bằng những nhận xét.
Về tình hình tự do nhân quyền một cách thiếu trách nhiệm.
Theo thống kê, hiện nay tuyến BRT Hà Nội đã đạt công suất.
Cỡ khoảng 1.000 hành khách trên một làn trong giờ cao điểm.
Và năng lực vận chuyển chỉ cao hơn năng lực của một làn ô tô trong đô thị.
Và chỉ khoảng 50% khai thác xe máy.
Và việc tiếp tục đầu tư để vận hành tiếp hay không tuyến BRT.
Là một vấn đề được đặt ra. Đây là ghi nhận trên báo Lao Động.
Nguyên Chủ tịch Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam ông Nguyễn Văn Thanh cho rằng.
Một lượng lớn khách từ BRT. Do đó cần phải tính toán để hai tuyến này hỗ trợ cho nhau.
Và điều chỉnh lại các tuyến buýt thường tạo kết nối xương cá chứ không chạy song hành.
Để điều phối khách. Cũng theo ông Thanh, BRT được nghiên cứu đầu tư với khoản tiền lớn.
Để giải quyết ách tắc giao thông. Sau một thời gian khai thác.
Cần phải nghiêm túc đánh giá hiệu quả của tuyến BRT này để tìm ra các giải pháp.
Còn trên báo điện tử Vietnamnet đã đăng tải bài viết có nhan đề.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị doanh nghiệp nỗ lực tìm kiếm nguồn cung vaccine covid mười chín.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên thế giới.
Nhu cầu về vaccine tăng cao, nguồn cung vaccine cho Việt Nam đang bị ảnh hưởng.
Để tăng nguồn cung, tăng khả năng tiếp cận với nhiều nguồn vaccine an toàn và hiệu quả.
Cục Quản lý Dược đã đề nghị các cơ sở nhập khẩu tiếp tục khẩn trương liên hệ tìm kiếm.
Các nguồn cung ứng vaccine phòng covid mười chín từ các nguồn nhập khẩu như AstraZeneca, Pfizer.
Johnson Johnson, Sputnik V, Moderna, Sinovac. Đồng thời đảm bảo chất lượng an toàn hiệu quả.
Và đúng nguồn gốc xuất xứ để cung cấp vào Việt Nam trong thời gian sớm nhất theo đúng quy định của pháp luật.
Trên báo Kinh tế và Đô thị trong tuần qua đã đăng tải bài viết với nhan đề.
Coi chừng sập bẫy tín dụng đen.
Nội dung bài viết đã đề cập đến việc khi nhu cầu làm ăn tiêu dùng của người dân tăng cao.
Thì đây cũng là thời điểm cơ hội để nạn.
Tín dụng đen dưới hình thức hụi họ đa cấp tài chính len lỏi tìm ẩn nhiều rủi ro.
Với khoản vay lãi cắt cổ, nếu như không trả đúng hẹn thì rất nhiều người vay tiền.
Thậm chí là những người thân cũng bị liên đới, bị đe dọa, bôi nhọ và khủng bố.
Các chuyên gia luật cho hay các hoạt động tín dụng theo kiểu bốc bắt họ, hụi đa cấp biến tướng.
Rất đa dạng nhưng đều có một công thức chung, đó là lãi suất cắt cổ với rất nhiều khoản phí tiền phạt.
Khi vay tiền thì rất dễ dàng, thủ tục nhanh gọn, tuy nhiên lúc tính lãi thì khiến cho nhiều người hoang mang.
Và thủ đoạn đòi nợ rất tàn nhẫn, không từ thủ đoạn gì để uy hiếp tinh thần của người vay tiền.
Cũng như là những người thân của họ.
một chốt kiểm tra nồng độ cồn tại ngã tư hùng vương thành phố việt trì tỉnh phú thọ

khi mà tham gia giao thông thì không có nồng độ cồn trong người
nó sẽ giảm bớt cái nguy hiểm cho những người khác và cái bản thân của mình
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, công tác xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh Phú Thọ thực hiện thường xuyên, liên tục trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, trước diễn biến phức tạp của Covid-19 và tâm lý lo ngại của người dân.
Cho rằng thổi nồng độ cồn sẽ gia tăng nguy cơ lây lan COVID-19.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã có biện pháp phòng dịch phù hợp, đúng các bước quy định của Bộ Y tế.
Việc các anh chuẩn bị cho mỗi người một ống thở để kiểm tra cồn, nồng độ cồn.
Và nhắc nhở người dân tham gia giao thông việc đeo khẩu trang đang thực hiện rất là tốt.
Mong các anh tiếp tục phát huy.
Trong khi anh em đi tuần tra làm nhiệm vụ.
Thì chúng tôi đã quán triệt đến 100% cán bộ chiến sĩ.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Nhưng bên cạnh đấy là chúng ta cũng phải giữ gìn và bảo vệ chính mình.
và với những người xung quanh, đảm bảo 100% công tác phòng dịch.
Sử dụng mỗi người một ống đo nồng độ cồn.
Sử dụng găng tay và khẩu trang y tế khi làm nhiệm vụ, cồn sát khuẩn.
Vừa đảm bảo an toàn giao thông, vừa chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đang là nhiệm vụ kép mà lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh Phú Thọ thực hiện.
Tuy nhiên, ngoài việc ra quân xử lý của lực lượng chức năng.
Thì ý thức của người dân vẫn là nhân tố quyết định.
Đảm bảo giữ vững tình hình an toàn giao thông.
Bảo vệ sự an toàn của chính bản thân mình và những người xung quanh.
Đang tăng tốc đẩy nhanh tiến độ thực hiện cấp thẻ căn cước công dân.
Theo tinh thần khẩn trương, hiệu quả, đảm bảo tiến độ đề ra.
Bằng việc đưa các tổ lưu động về từng thôn bản vùng cao biên giới.
Tuy nhiên, với đặc thù riêng của các huyện miền núi vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Cho nên từng cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực không kể ngày đêm.
Để đáp ứng nhu cầu của đồng bào các dân tộc.
22 giờ đêm, tại trụ sở công an xã Đa Krông, huyện Đa Krông, tỉnh Quảng Trị.
Đây là thời điểm mà bà con đồng bào Ba Cô Vân Kiều.
Tập trung làm căn cước công dân đồng nhất.
Tại đây, tổ cấp căn cước lưu động của công an huyện Đắk Rông.
Vẫn đang miệt mài, tận tình.
Tiếp nhận xử lý hồ sơ cho người dân.
Mỗi ngày, tổ lưu động cấp được tối đa từ 250 đến 300 thẻ căn cước.
Tuy nhiên, để đạt được con số này là cả một ngày dài.
Đối với cán bộ chiến sĩ.
Bởi đặc thù huyện miền núi vẫn còn nhiều tồn tại nhất định.
Hiện nay là đi làm thẻ căn cước công dân.
Mấy anh em công an rất nhiệt tình.
Để cho mượn con ao.
Trắng để chụp thẻ căn cước công dân.
Bà con thấy rất phấn khởi.
Khi là đã được là cán bộ tuyên truyền cho bà con.
Trước khi đi làm là phải mặc là chỉnh tề áo sơ mi.
Nhưng mà bà con đây là không có quần áo đó để mặc.
Nên là trong khi quá trình mà làm để chụp ảnh căn cước công dân.
Thì là cán bộ là phải điều chỉnh và phải thay áo cho bà con để là chụp ảnh.
Bên cạnh sự thiếu thốn về vật chất.
Bất đồng trong ngôn ngữ cũng dẫn đến việc xác minh lại thông tin dữ liệu dân cư trên máy.
Làm mất rất nhiều thời gian.
Vì vậy, tổ lưu động đã phân công từng cán bộ chiến sĩ phụ trách theo từng khâu.
Từ tiếp nhận đến xử lý thông tin hồ sơ mới.
Có thể đạt tiến độ cấp được 300 hồ sơ mỗi ngày một máy.
Hiện tại đến thời điểm này thì chúng tôi đã hoàn thành là hơn 5.000 hồ sơ.
Chúng tôi thu nhận hơn 5.000 hồ sơ.
Đề đã gửi về cho phòng PC06 công an tỉnh Quảng Trị để xác minh.
Chúng tôi cũng cố gắng là đến 31 tháng 4 là chúng tôi sẽ cố gắng là hoàn thành.
Cái chỉ tiêu mà cấp căn cước công dân cho người đủ 14 tuổi.
Trở lên đủ điều kiện để cấp căn cước công dân trên địa bàn.
Qua triển khai làm liên tục cả ngày trong tuần.
Từ thứ hai đến chủ nhật làm từ là 6 giờ sáng cho đến là 12 giờ đêm.
Có những hôm là thậm chí là phải đến 1-2 giờ sáng.
Anh em mình xong công việc.
Thì tiến độ bây giờ là toàn huyện là chỉ tiêu được giao là.
Tổng tất cả là 69.000 nhưng hiện nay là cấp hơn 20.000 căn cước công dân trên địa bàn toàn huyện. Trong quá trình làm thủ tục cấp thẻ căn cước.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện miền núi tỉnh Quảng Trị.
Luôn chủ động khắc phục.
Làm việc hết mình.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Tất cả phấn đấu để hoàn thành tiến độ đề ra.
Thưa quý vị.
Với 1.000 đồng thì quý vị sẽ làm gì ạ?
Số tiền tuy không lớn.
Nhưng khi góp lại lại làm được một việc làm hết sức ý nghĩa.
Với việc các đoàn viên và học sinh.
Đóng góp 1.000 đồng mỗi năm.
Để gây quỹ xây dựng nhà nhân ái.
Gần 8 năm qua, hàng chục gia đình học sinh nghèo.
Ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Đã được hỗ trợ để có ngôi nhà kiên cố.
Khang trang hơn.
Chương trình không chỉ giúp đỡ các gia đình ổn định cuộc sống.
Từng bước vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Mà còn góp phần lan tỏa tinh thần sẻ chia.
Đoàn kết cộng đồng trong thế hệ trẻ.
Giáo dục các em về truyền thống tốt đẹp.
Lá lành đùm lá rách của dân tộc.
Câu chuyện về nghĩa cử cao đẹp này.
Cũng sẽ thay cho lời chào kết của chương trình ngày hôm nay.
Trong những phút vừa rồi.
Đây là gia đình bà Bế Thị Rin.
Ở xã Ea Phê, huyện Krong Pak.
Bà Rin có hai người cháu bị tật nguyền.
Bố mẹ của hai cháu nhỏ này bỏ nhau.
Nên ông bà phải chăm nuôi.
Trong hoàn cảnh rất khó khăn.
Thấu hiểu điều đó.
Trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 vừa qua.
Đoàn thanh niên huyện Crong Park.
Đã trích 25 triệu đồng.
Từ nguồn quỹ Nhà Nhân Ái, ngôi nhà 1.000 đồng.
Và kêu gọi các nhà hảo tâm.
Hỗ trợ xây tặng cho gia đình ông bà.
Căn nhà nhân ái này.
Với tổng giá trị 80 triệu đồng. Trước đây chưa có thì bác khổ lắm. Ngày thì mưa xuống thì.
Dột xuống, nắng thì ở được, mưa thì không được.
Chỗ này là chỗ kia.
Xong lại địa phương giúp đỡ bác.
Thì bây giờ bác ổn định ạ.
Hỗ trợ cho bác, bác thấy vui mừng.
Bác thấy quan tâm gia đình của bác.
Bệnh tật nữa thì cảm ơn chính quyền địa phương.

Xã này, huyện này.
Ở đoàn thanh niên này, ở.
Còn đây là căn nhà sắp được hoàn thành.
Của gia đình chị Hơ Ban Nie.
Ở xã Tân Tiến.
Cách đây nửa năm, việc có được căn nhà như thế này.
Là điều chị chưa bao giờ nghĩ tới.
Gia đình nhà tôi nó khó khăn.
Đi làm mướn suốt.
Nhưng mà không có nhà ở.
Giờ cảm ơn nhà nước giờ hỗ trợ có một cái nhà đẹp.
Giờ họ hỗ trợ nhà cho chị.
Có nhà ở, chị rất là cảm ơn.
Cơ quan với lại tất cả học sinh nữa.
Tôi đã có nhà đã sắp xong.

Rất vui.
Những ngôi nhà nhân ái này.
Được xây dựng từ nguồn quỹ chương trình.
Nhà nhân ái, ngôi nhà 1.000 đồng.
Do huyện đoàn Grong Park triển khai từ năm 2000.
Theo đó mỗi năm.
Một đoàn viên thanh thiếu nhi.
Học sinh trong toàn huyện.
Sẽ bỏ vào thùng tiết kiệm của trường mình vài nghìn đồng.
Cứ như thế, qua 8 năm triển khai.
Quỹ nhà nhân ái ngôi nhà 1.000 đồng.
Và các nhà hảo tâm, tổ chức từ thiện.
Đã hỗ trợ xây tặng.
mười hai ngôi nhà nhân ái
Cho gia đình các em học sinh nghèo.
Phong trào ngôi nhà 1.000 đồng.
Là một phong trào có ý nghĩa vô cùng to lớn.
Phong trào đã hỗ trợ.
Động viên các bạn học sinh.
Những người nghèo.
Cả vật chất lẫn tinh thần.
Vượt qua hoàn cảnh khó khăn.
Vươn lên trong học tập cũng như trong cuộc sống.
Đồng thời thông qua phong trào.
Giúp con hiểu hơn về.
Truyền thống tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Của dân tộc ta.
Phát huy tinh thần đoàn kết.
Biết chia sẻ, yêu thương.
Giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống.
Không chỉ giúp đỡ các gia đình.
Có được ngôi nhà kiên cố.
Để từ đó ổn định cuộc sống.
Chương trình còn từng bước vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Và còn khơi dậy tinh thần tương thân tương ái.
Trong đoàn viên, thanh niên và học sinh.
Qua chương trình thì nó rất nhiều ý nghĩa giáo dục.
Không những giáo dục về.
Công sức lao động của bố mẹ.
Thứ hai là cái sự tương thân tương ái.
Hỗ trợ giúp đỡ cho.
Những người gặp hoàn cảnh khó khăn.
Và đối với thiếu nhi đó là những người bạn của mình.
Giúp bạn tới trường tốt hơn.
Và đặc biệt thì qua việc xây dựng như vậy.
Chúng tôi thấy được cái sự đoàn kết.
Cộng đồng trách nhiệm.
Của các tổ chức cơ sở đoàn, hội đội.
Và đặc biệt đó là sự tham gia.
Xã hội hóa của cộng đồng.
Huyện đoàn Grong Park cho biết.
Trong thời gian tới.
Sẽ tiếp tục duy trì cách làm trên.
Để góp phần lan tỏa nhiều hơn nữa.
Tinh thần đoàn kết, nhân ái.
Và giáo dục truyền thống tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Trong lứa tuổi thanh thiếu niên học sinh.